Với sắc mai vàng thắm, tiếng trống múa lân sôi động, trong những nét chữ xuân trên giấy hồng điều.
Tại phố Thư họa Quốc ngữ Ông Đồ, trước nhà văn hóa thanh niên thành phố và công viên Hội Hoa Xuân Tao Đàn.
Là hai trong nhiều nét đẹp xuân thu hút người dân và du khách tới du xuân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã nhiều năm nay, cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, công viên Tao Đàn đều được chính quyền thành phố chọn.
Để mở hội hoa xuân cho bà con nhân dân và du khách tới thưởng lãm.
Bên cạnh những tiểu cảnh như linh vật chó, cây đàn, tháp Chăm với những thảm hoa rực rỡ.
Là một khu trưng bày những cốc mai kiểng với những tạo hình mỹ thuật cổ kính và tài hoa.
Khi đến đây, ai cũng thấy mình như được trở về với thế giới tuổi thơ.
Nơi có những thảm hoa đẹp đẽ hiển bày dưới ánh nắng xuân.
Khi mà Tết về thì ba mẹ rất là bận rộn, không có thời gian cho mấy bé.
Thì mình là người có nhiệm vụ đưa mấy bé đi ra đây.
Thì mấy bé rất là thích, nãy giờ mấy bé cứ quây quanh với hoa với lại những cái cảnh vật trang trí ở đây.
Thì mình thấy là mình là chỉ là một cái niềm vui nho nhỏ cho mấy bé để cho ba mẹ làm việc trong mấy ngày Tết này.
Năm 2018 thì em thấy bên mình trang trí hoa rất là đẹp và em cảm ơn nhà nước đã cho em một cái dịp để em.
Đi du xuân với các bạn được chụp hình rất là đẹp và những bông hoa ở đây cũng rất là kỹ lưỡng.
Em muốn chúc tất cả quý vị khán giả là.
Sẽ có một năm mới an khang thịnh vượng, một năm con chó tràn đầy niềm vui.
Phố thư họa chữ quốc ngữ nằm trước nhà văn hóa thanh niên thành phố.
Nhiều năm qua đã trở thành một địa chỉ văn hóa của các em học sinh, các nam thanh nữ tú và cả du khách nước ngoài.
Các em học sinh và sinh viên tới xin chữ, mua những bức thư họa để cầu mong học giỏi hay gửi một lời chúc cho người thân.
Nhưng đi chơi phố Ông Đồ đâu chỉ có xin chữ.
Những gốc mai vàng, những bức thư họa còn là một khung cảnh đẹp cho những tấm hình kỷ niệm, lưu giữ một tuổi trẻ, một mùa xuân.
Tôi là một người viết chữ thư pháp tiếng Việt và tôi viết những câu chúc Tết, chúc xuân cũng như là những câu chúc mừng một năm mới an khang thịnh vượng đến với mọi người, với mọi nhà.
Để thể hiện cái phong tục bằng cái cách mà cho chữ với nhau á, có nghĩa là không cần nói một cái gì đó cầu kỳ quá.
Mà chỉ đơn giản là gửi gắm cái tình cảm của mình hay là một cái điều chúc.
Chỉ một cái chữ đơn giản thôi thì cũng đủ để mà nói lên hết được cái tình cảm của người gửi đến cho người nhận.
Cứ mỗi mùa xuân, con người ta lại như trẻ lại.
Dù với thời gian trôi, ký ức con người dày thêm lên, nhưng đó là những ký ức đẹp, tràn ngập yêu thương.
Bởi đó là khi ta biết nhìn sang người khác và nhìn ngắm những bông hoa, biết suy ngẫm từ những nét chữ của cha ông.
Mùa xuân tới với thành phố của những người con lao động năng nổ cần cù này.
Giản dị như một công viên ngập tràn hoa, một hoa tay trên nét chữ, hay một lời mời cùng ngồi xuống chung một cuộc vui.